Thưa quý vị, sáng nay tỉnh Thừa Thiên Huế đã long trọng tổ chức lễ đón nhận huân chương độc lập hạng nhất và kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Năm qua, kể từ ngày chia tách từ tỉnh Bình Trị Thiên, cùng với sự chi viện và quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương, sự chia sẻ và hỗ trợ của cả nước và bạn bè quốc tế.
Đảng bộ, quân và dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đồng sức đồng lòng, vượt khó vươn lên, tiếp tục đạt được những thành tựu đáng ghi nhận.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân giai đoạn 1989-2018 là 7,2% một năm, quy mô nền kinh tế tăng gấp 7 lần.
Với những kết quả đạt được, Thừa Thiên Huế vinh dự được Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Nhiều tập thể cá nhân trong tỉnh cũng đã nhận được cờ thi đua của Thủ tướng.
Dự và phát biểu tại lễ đón nhận huy chương và kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao những nỗ lực mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đạt được.
Đồng thời giao 6 nhiệm vụ mà Thừa Thiên Huế cần thực hiện trong thời gian tới.
Nhận lời mời của Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng ta dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Văn phòng Trung ương Đảng sang thăm và làm việc tại Lào từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 8 năm 2000.
Chiều ngày 16 tháng 8 tại thủ đô Viêng Chăn, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã thân mật tiếp đoàn đại biểu cấp cao Văn phòng Trung ương Đảng ta.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Văn Nên đã thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit một số nét khái quát về tình hình Việt Nam gần đây.
Và kết quả cuộc hội đàm với đồng chí.
Khăm Phăn Phô Mạ Thất, khẳng định Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước và giữa hai văn phòng trung ương của hai đảng.
Về phía mình, đồng chí Bunyang Volachit thông báo khái quát về tình hình Lào, quan hệ Lào Việt Nam gần đây.
Khẳng định Lào sẽ cùng Việt Nam giữ gìn vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam ngày càng phát triển lên tầm cao mới.